Đúng 11 giờ 10 phút trưa nay theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã đến sân bay quốc tế Vặt Tày, thủ đô Viêng Chăn, bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Say Sổm Phôn Phong Vi Hẳn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Có ý nghĩa chính trị rất quan trọng trong quan hệ hai nước.
Đây cũng là chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đầu tiên của lãnh đạo chủ chốt Việt Nam.
Trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2022 và cũng là chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đầu tiên.
Của đồng chí Vương Đình Huệ trên cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Đối với Lào, đây là đoàn Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của nước ngoài thăm chính thức Lào kể từ sau đại hội lần thứ 11.
Và sau kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 9 của Lào.